Với chủ đề Doanh nghiệp thủ đô làm theo lời Bác, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội vừa tổ chức chương trình Đêm Doanh nghiệp năm 2019.
Tham dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Phát biểu tại Đêm Doanh nghiệp 2019, các đại biểu nhấn mạnh, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng dạy, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua và những người thi đua là những người yêu nước nhất. Tư tưởng đó của người đã, đang và sẽ luôn là sợi chỉ đỏ xuyên suốt mọi hành động của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân cả nước.
Chung và thủ đô Hà Nội nói riêng. Năm 2019, Hà Nội tiếp tục là đơn vị đi đầu cả nước về hiệu quả công tác phát hiện, bồi dưỡng các tấm gương người tốt, việc tốt, các nhân tố mới.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội tiếp tục là hiệp hội đứng đầu trong toàn thành phố về các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp với các giải pháp thiết thực và hiệu quả.
Nhờ đó, môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện rõ nét. Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2018 của Hà Nội xếp ở vị trí thứ 9 trên 63, cao nhất từ trước tới nay.
Cũng tại sự kiện, hơn 100 doanh nghiệp đại diện cho hơn 270.000 doanh nghiệp thủ đô đã được trao tặng những phần thưởng cao quý cấp nhà nước.